Sau một thời gian dừng tất cả các hoạt động du lịch để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại một số địa phương, các điểm du lịch đã bắt đầu mở cửa trở lại để đón du khách tới tham quan.
Tại Ninh Bình, các khu điểm du lịch như khu du lịch sinh thái Tràng An, chùa Bái Đính.
Tam Cốc Bích Động, khu di tích Cố đô Hoa Lư, Hang Múa sáng nay đã có giải rác du khách trong và ngoài tỉnh đến tham quan.
Trước đó, tỉnh Ninh Bình đã yêu cầu các cơ sở kinh doanh du lịch thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Bảo đảm an toàn sức khỏe cho người lao động và du khách.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản chấp thuận cho công ty cổ phần du lịch cáp treo Bà Nà.
Đón khách bắt đầu từ ngày 30 tháng 4 với điều kiện đến ngày 29 tháng 4 không có ca lây nhiễm thứ phát trong cộng đồng.
Thành phố Đà Nẵng giao Sở Du lịch phối hợp với công an thành phố địa phương tăng cường kiểm tra giám sát.
Thực hiện các nội dung cam kết, bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19 được thực hiện chặt chẽ, nghiêm túc.
Chỉ sau vài ngày, tỉnh Lâm Đồng cho phép các điểm tham quan du lịch mở cửa đón khách cũng như nới lỏng cách ly xã hội.
Du khách khắp nơi bắt đầu đổ lên phố núi Đà Lạt.
Không khí du lịch tại đây dần nhộn nhịp trở lại sau hơn một tháng trầm lắng.
Qua thống kê của ngành chức năng, trong 2 ngày vừa qua, mỗi ngày Đà Lạt đón khoảng 10.000 lượt khách đến tham quan nghỉ dưỡng.